Tại hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Kiên Giang năm 2019 với chủ đề Kiên Giang, tiềm năng, cơ hội đầu tư và phát triển bền vững diễn ra vào sáng nay.
Đã có 18 doanh nghiệp được UBND tỉnh Kiên Giang trao giấy chứng nhận đầu tư ở 20 dự án, tổng vốn hơn 43.000 tỷ đồng.
Hội nghị còn có sự tham dự của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng 500 đại biểu là lãnh đạo các bộ ngành trung ương, địa phương, vùng đồng bằng sông Cửu Long, khách quốc tế, các tổ chức xúc tiến nước ngoài tại Việt Nam.
Tại hội nghị đã có 25 doanh nghiệp ký cam kết đầu tư vào 35 dự án với tổng vốn hơn 150.000 tỷ đồng, trong đó có nhiều dự án có vốn đầu tư lên đến hàng tỷ đô la Mỹ. Mà Thủ tướng yêu cầu đối với chính quyền địa phương Kiên Giang, trước hết là cần nêu cao tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám.